Giàu nghị lực trên con đường hướng thiện của mình. Sinh năm 1974, từng là một người đàn ông có đức tính.